Từ ngày 15 tháng 11, ép người khác uống rượu bia, uống rượu bia ngay trước trong giờ làm việc, học tập.
Có thể bị phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
Đây là nội dung đáng chú ý tại Nghị định số 117/2020 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Nghị định quy định phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng đối với một trong các hành vi.
Xúi giục, kích động, lôi kéo người khác uống rượu bia, uống rượu bia tại địa điểm cấm uống rượu bia.
Nếu vi phạm một trong các hành vi sau đây sẽ bị phạt tiền từ 1 triệu đến 3 triệu đồng.
Uống rượu bia ngay trước, trong giờ làm việc, học tập và nghỉ giữa giờ làm việc, học tập.
Ép buộc người khác uống rượu bia, bán cung cấp rượu bia cho người chưa đủ 18 tuổi.